Tiếp đoàn các nhà đầu tư nước ngoài tham dự hội nghị nhà đầu tư Vina Capital 2019 vào trưa nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao thiện trí của các nhà đầu tư với Việt Nam.
Các nhà đầu tư đối tác của VinaCapital có nhiều hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam đang có tốc độ tăng trưởng cao.
Các chỉ số vĩ mô rất tốt, chỉ số môi trường kinh doanh được cải thiện mạnh mẽ.
Việt Nam tiếp tục tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Nỗ lực tháo gỡ mọi khó khăn vướng mắc để tạo thuận lợi cho kinh doanh.
Thủ tướng mong muốn các nhà đầu tư tiếp tục quan tâm thị trường Việt Nam.
Thời gian tới, Việt Nam sẽ nỗ lực bảo đảm ổn định vĩ mô để phát triển kinh tế mạnh mẽ.
Thay mặt các nhà đầu tư, ông Steve Bates, Chủ tịch Hội đồng Quản trị ba quỹ đầu tư lớn.
Bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Ông chúc mừng Chính phủ đã đạt nhiều thành tiệu trong phát triển kinh tế xã hội.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều khó khăn và biến động phức tạp.
Bày tỏ vui mừng vì Việt Nam đã nâng hạng nhiều trong xếp hạng cạnh tranh mới được công bố.
Các nhà đầu tư tin tưởng sự hợp tác này sẽ thành công nếu nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của chính phủ Việt Nam.